Công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước đang tạm giữ đối tượng Lê Thanh Quỳnh, 33 tuổi.
Ngụ tỉnh Đắk Nông để điều tra và làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào sáng ngày mười tháng 1, tổ công tác công an thị xã Phước Long đang tuần tra phát hiện.
Đối tượng Lê Thanh Quỳnh điều khiển xe máy chở phía sau một thùng hàng có dấu hiệu nghi vấn.
Nên yêu cầu dừng xe kiểm tra. Qua kiểm tra phát hiện phía trong sọt hàng chứa 1.470 bao thuốc lá.
Điếu nhập lậu nên đã tiến hành lập biên bản tạm giữ.